Trong năm 2019, các nhà đầu tư nước ngoài đã đầu tư vào 19 ngành, lĩnh vực của nước ta, trong đó thì công nghiệp chế biến, chế tạo là lĩnh vực thu hút nhiều đầu tư, với tổng số vốn đạt 24,56 tỷ đô la Mỹ, chiếm gần 65% tổng vốn đăng ký đầu tư.
Theo Tổng cục Thống kê, tổng vốn FDI đăng ký mới và tổng vốn FDI đăng ký điều chỉnh năm 2019 đạt 22,5 tỷ, giảm 11,8% so với năm 2018.
Quy mô điều chỉnh mở rộng vốn của các dự án nhỏ bình quân 4,2 triệu đô la Mỹ lượt điều chỉnh, nhỏ hơn mức bình quân của năm 2018 là 6,5 triệu đô la Mỹ lượt điều chỉnh và không có dự án tăng vốn lớn như trong cùng kỳ năm 2017.
Cũng trong năm 2019, ngành công nghiệp chế biến chế tạo cũng chiếm tới 72% trong đăng ký mới, 93% vốn đăng ký điều chỉnh và chiếm 46% trong giá trị góp vốn mua cổ phần.
Lĩnh vực hoạt động kinh doanh bất động sản đứng thứ hai với tổng vốn đầu tư 3,88 tỷ đô la Mỹ, chiếm 10,2% tổng vốn đầu tư đăng ký.
Tiếp theo là các lĩnh vực buôn bán lẻ, hoạt động chuyên môn khoa học công nghệ.
Để giảm áp lực thiếu hụt nguồn cung điện từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.
Việt Nam đã chuyển hướng nhập khẩu một phần năng lượng từ Lào thay vì đầu mối nhập khẩu duy nhất là từ Trung Quốc như 10 năm qua.
Trước đây Việt Nam chỉ nhập khẩu điện từ Trung Quốc và năm nay dự kiến nhập khẩu khoảng 2,1 tỷ kWh.
Nhưng với nguồn cung mới từ Lào, nhất là đầu tư cả truyền tải đưa điện về, Việt Nam có thêm nguồn nhập khẩu mới 1,1 tỷ kWh.
Việt Nam đối diện với việc thiếu điện từ nay đến năm 2025 do hàng loạt dự án chậm tiến độ, nhất là nhiệt điện than.
Tính toán của Bộ Công Thương cho thấy.
Mỗi năm Việt Nam sẽ thiếu khoảng 7 đến 8 tỷ kwh.
Riêng năm 2020, sau khi huy động các nguồn điện thì Việt Nam vẫn cần 3,4 tỷ kWh điện chạy dầu giá cao.
Năm 2019, Việt Nam đã tăng nhập khẩu các mặt hàng như dầu thô, xăng dầu, than đá và ô tô.
Tổng giá trị nhập khẩu các mặt hàng này khoảng 16,44 tỷ usd.
Ước tính cả năm 2019, nhập khẩu ô tô nguyên chiếc các loại đạt 142.
Chiếc, trị giá đạt 3,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 71% về lượng và tăng 69,4% về giá trị so với cùng kỳ năm 2018.
Trong khi đó, lượng xăng dầu Việt Nam nhập khẩu năm 2019 ước đạt 9,76 triệu tấn.
Trị giá ước đạt 5,93 tỷ usd.
Lượng nhập khẩu dầu thô trong năm 2019 ước đạt 7,68 triệu tấn.
Trị giá ước đạt 3,62 tỷ usd.
Đối với mặt hàng than đá trong năm 2019, Việt Nam nhập khẩu khoảng 43,5 triệu tấn.
Trị giá ước đạt ba